Chiều nay ngày 12 tháng 7, Ban chỉ đạo Trung ương về việc thực hiện quy chế dân chủ cơ sở đã tổ chức hội nghị.
Sơ kết thực hiện quy chế dân chủ cơ sở 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trong 6 tháng đầu năm, việc xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở các địa phương.
Các tổ chức chính trị được triển khai nề nếp, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Cụ thể như công khai quy hoạch sử dụng đất, các phương án đền bù, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Tái định cư, tăng cường công tác tiếp dân, đối thoại trực tiếp, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo.
Và cải cách các thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, tại một số địa phương cũng như đơn vị hành chính sự nghiệp.
Việc thực hiện quy chế dân chủ vẫn chưa nghiêm, thậm chí quy chế dân chủ bị vi phạm gây bức xúc trong nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương cho biết, Ban chỉ đạo Trung ương, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng các đoàn thể xác định nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm 2017 sẽ quyết liệt chỉ đạo các tỉnh.
Địa phương đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường công tác đối thoại trực tiếp.
Kịp thời giải quyết đơn thư khiếu nại của người dân, đặc biệt chú trọng tăng cường trách nhiệm của cấp ủy.
Cụ thể là trách nhiệm của người đứng đầu địa phương, cơ quan, đơn vị để nâng cao hiệu quả thực hiện.
Quy chế dân chủ cơ sở, bảo đảm tính công khai minh bạch, qua đó phát huy quyền làm chủ của nhân dân.